Thanh Hóa là địa phương có nhiều di tích lịch sử văn hóa, từ những dấu tích để lại ở núi Đọ, hang Con Mong, có thể nói Thanh Hóa là cái nôi của người Việt cổ.
Sau nhiều sóng gió bể dâu, các giá trị văn hóa tại mảnh đất này đã chứng tỏ một sức sống mãnh liệt, để từ đó hình thành nên miền di sản ngày hôm nay.
Mảnh đất xứ Thanh đã trải qua mọi thăng trầm của dân tộc kể từ khi các vua Hùng dựng nước.
Những di tích từ sơ kỳ thời đại đá cũ cho tới sự phát triển rực rỡ của văn hóa Đông Sơn thời đồ đồng đã khẳng định một nền tảng văn hóa lâu đời.
Để từ đó, cộng đồng cư dân Thanh Hóa tiếp tục phát huy các giá trị của mình, đóng góp vào công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Thanh Hóa là miền đất của sân khấu bác học sau này.
Và bây giờ đến bất kỳ một cái làng xã hoặc một bản mường nào cũng đều thấy là những cái.
Di sản văn hóa của cha ông hãy còn hiện hữu.
Và chính di sản đó không chỉ nuôi lớn về tâm hồn, sức vóc, nhân cách của người Thanh Hóa hôm qua, hôm nay mà còn về sau.
Tỉnh Thanh Hóa có trên 1.500 di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh đã được phân loại và xếp hạng.
Bốn di tích quốc gia đặc biệt, trong đó thành nhà Hồ đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Các di sản văn hóa phi vật thể tại đất xứ Thanh.
Cũng rất phong phú, như lễ hội Pô ồn Pô ông, dân ca Đông Anh, trò Xuân Phả, tất cả cộng hưởng tạo ra một không gian văn hóa đặc sắc xứ Thanh.
Trò diễn này là một cái trò diễn ăn mừng chiến thắng liên quan đến cái việc mà ra đời của cái trò diễn Xuân Phả.
Các nước lân bang đến để mà chúc tụng, chúc mừng cái chiến thắng của cư dân Đại Việt.
Thì tôi cho rằng là cái này là một trong những cái mà.
Có thể nói là hết sức giá trị.
Và cho đến nay thì cái trò diễn Xuân Phả nó đã trở thành một cái sinh hoạt hết sức thường ngày của cái cộng đồng cư dân Xuân Phả.
Bên cạnh những giá trị không thể phủ nhận, số lượng di tích di sản phong phú của Thanh Hóa cũng đang đặt ra những thách thức trong việc bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị du lịch.
Riêng đối với các di sản văn hóa phi vật thể, có lẽ tỉnh Thanh Hóa cần nghiên cứu thêm chính sách hỗ trợ.
Bởi các loại hình nghệ thuật truyền miệng này rất dễ mai một theo thời gian.
Với cái nguồn lực cũng có hạn và cái số lượng về di tích vật thể và phi vật thể, di sản phi vật thể rất là nhiều.
Nên là Thanh Hóa vẫn phải tiếp tục để mà tăng cường cái nguồn lực xã hội hóa và cái sự chủ động tích cực của từng địa phương một.
Thì mới cùng với cái nguồn kinh phí đầu tư từ chương trình mục tiêu và chương trình về.
Sự nghiệp về bảo tồn Tu Bổ thì mới có cái lộ trình phù hợp.
Vùng đất của những điệu hò sông Mã đã sinh ra những người anh hùng.
Ý chí từ các cuộc khởi nghĩa, khí chất của những danh nhân lịch sử đã ảnh hưởng và một phần nào đó tạo nên cốt cách của con người xứ Thanh.
Với chiều dài văn hóa lịch sử hào hùng, nhân dân Thanh Hóa đang tiếp tục phát huy các giá trị truyền thống của quê hương trong quá trình xây dựng.
Cuộc sống mới.